Nào? Để giải đáp cho những câu hỏi này, xin mời quý vị cùng theo dõi chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay. Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình Sức khỏe 365.
Thưa bác sĩ có thể chia sẻ một số thông tin tổng quan về căn bệnh viêm khớp gút và căn bệnh này thì có ảnh hưởng như thế nào đến sức khỏe của người bệnh ạ?
Gút là một bệnh rối loạn chuyển hóa, trong đó thì rối loạn chuyển hóa nhân purin gây ra tăng axit uric máu.
Khi đó thì axit tinh thể muối urat sẽ lắng đọng ở màng hoạt dịch của khớp cũng như ở một số mô cơ thể, gây ra phản ứng viêm khớp, đau khớp.
Ảnh hưởng của nó rất là phổ biến trên người Việt Nam.
Khoảng 80 đến 90% người bệnh là nam giới ở lứa tuổi trung niên từ 40 đến 60 tuổi.
Ở nữ giới cũng có thể gặp nhưng ở tuổi 60, trên 60 là chủ yếu.
Ngoài ra nếu mà gút khởi phát ở dưới tuổi 25 thì đó thường là nguyên nhân do thiếu hụt enzim hoặc do dùng thuốc.
Cơn đau cấp tính của bệnh gút được gọi là king of pain, có nghĩa là một trong những cơn đau nhất của con người.
Diễn biến của cơn đau rất là cấp tính, có thể khởi phát đột ngột.
Sau một cái bữa ăn nhiều đạm hoặc là sau khi uống rượu bia. Cơn đau được mô tả trong y văn là đôi khi chỉ có một cơn gió thổi qua.
Hay là một cái chăn đắp nhẹ lên cái phần cái khớp bị đau thôi cũng có thể người bệnh đau rất là dữ dội.
Và 48 tiếng đầu tiên khi khởi phát cơn đau chính là cửa sổ vàng cơ hội để cắt được cơn.
Để cắt được cơn đau này thì mình có thể phải dùng một số nhóm thuốc như là nhóm giảm đau paracetamol.
Nhóm chống viêm NSAID hay thuốc colchicine.
Tuy nhiên, tình trạng thực tế là rất nhiều bệnh nhân.
Khi mà có những cái cơn gút khởi phát thì lạm dụng thuốc giảm đau, đặc biệt là nhóm corticoid.
Vì thông thường nhóm corticoid này thì đáp ứng giảm đau khá là nhanh.
Dẫn tới là những lần sau bệnh nhân khi đau trở lại, họ chủ động dùng thuốc luôn và không có khuyến cáo của bác sĩ.
Điều này dẫn tới hậu quả là bệnh gút không được kiểm soát tốt mà chỉ cắt cơn đau cấp tính và không có phác đồ điều trị lâu dài.
Dẫn tới là bệnh nhân có một số hậu quả như là suy tuyến thượng thận hay loét dạ dày tá tràng do lạm dụng corticoid.
Vâng thưa bác sĩ có thể cho biết hiện nay thì căn bệnh gút có thể điều trị triệt để và khỏi dứt điểm được không?
Thứ nhất, gút là một bệnh có thể điều trị được và có thể kiểm soát được bệnh.
Khi người bệnh có hiểu biết về bệnh, phối hợp cùng với bác sĩ đúng theo phác đồ và có chế độ sinh hoạt hợp lý.
Tuy nhiên, để kiểm soát hoàn toàn bệnh còn phụ thuộc vào mức độ của bệnh, có nghĩa là gút cấp tính hay gút mãn tính.
Gút đã có biến chứng hay gút chưa có biến chứng.
Đối với các giai đoạn bệnh khác nhau thì sẽ có cách kiểm soát bệnh và diễn tiến khác nhau.
Vì vậy, gút là một bệnh có thể điều trị và kiểm soát được.
Có rất nhiều trường hợp bệnh nhân gút có thể khỏi hoàn toàn.
Đó là tùy theo mức độ bệnh và quyết tâm của người bệnh cùng phối hợp với bác sĩ.
Vâng, thưa bác sĩ, đối với bệnh gút thì hiện nay rất nhiều người cho rằng đây là một căn bệnh của nhà giàu.
Vậy thì bác sĩ có thể cho biết quan điểm này đúng hay sai ạ?
Chính xác, đấy là một điểm đáng lưu ý.
Câu nói này nhấn mạnh cái vai trò của việc sinh hoạt, chế độ ăn uống, rượu bia, thể trạng thừa cân, béo phì, rối loạn chuyển hóa mỡ máu.
Chế độ sinh hoạt ít tập luyện thể dục thể thao.
Đó là những yếu tố thuận lợi để bệnh gút được gia tăng ở tỷ lệ người Việt Nam.
Ngoài ra thì cái kiểm soát chế độ ăn uống, thay đổi sinh hoạt chiếm hiệu quả 80 đến 90% trong vấn đề điều trị.
Vì vậy câu nói này thực sự là cũng không sai.
Để người dân hiểu được cái mức độ quan trọng của việc điều chỉnh lối sống. Chúng tôi xin được cảm ơn những chia sẻ của bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay. Tỷ lệ mắc bệnh gút là khoảng 1 trên 200 người.
chúng tôi xin cảm ơn những chia sẻ của bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay
Chưa có cách chữa dứt điểm bệnh gút, nhưng có thể kiểm soát các triệu chứng đau ở khớp.
Với các phương pháp đặt ra là duy trì lượng acid uric nằm ở mức ổn định trong máu.
Tránh tình trạng khiến bệnh tiến triển xấu thêm.
Người mắc gút có thể sống hoàn toàn khỏe mạnh nếu thăm khám định kỳ.
Và theo phác đồ điều trị của các bác sĩ, kết hợp với chế độ ăn uống và sinh hoạt lành mạnh.
Gút là bệnh lý toàn thân ảnh hưởng đến nhiều bộ phận trên cơ thể.
Nếu không được điều trị kịp thời, bệnh có nguy cơ xảy ra thường xuyên hơn.
Và có thể dẫn đến nhiều hệ lụy sức khỏe nguy hiểm như sỏi thận, thoái hóa khớp.
Còn bây giờ thì thời lượng của chương trình đã hết.